Có ít nhất 153 người đã thiệt mạng và gần 100 người bị thương trong vụ dẫm đạp xảy ra vào đêm ngày 29 tháng 10 tại khu phố đêm Itaewon ở thủ đô Seoul, Hàn Quốc.
Và đây là thảm kịch đau thương xảy ra trong lễ hội Halloween được tổ chức tại khu vực này, khi mà hầu hết những nạn nhân bị cướp đi sinh mạng đều ở độ tuổi thanh thiếu niên.
Vào ngày hôm nay, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã gửi điện chia buồn và thăm hỏi tới Tổng thống Hàn Quốc Yoon Suk Yeol và gia đình các nạn nhân sau thảm kịch dẫm đạp.
Cơ quan chức năng Hàn Quốc cho biết có ít nhất 19 người nước ngoài thiệt mạng trong vụ dẫm đạp ở lễ hội Halloween này, trong đó có một công dân Việt Nam.
Trong khi đó, một số công dân Việt Nam bị thương nhẹ có tình trạng sức khỏe ổn định và đã xuất viện.
Đại sứ quán Việt Nam tại Hàn Quốc khẳng định sẽ tiếp tục theo dõi sát diễn biến vụ việc, phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng trong nước và sở tại, sẵn sàng triển khai các biện pháp bảo hộ công dân trong trường hợp cần thiết.
Công dân Việt Nam trong trường hợp cần trợ giúp có thể liên hệ với Tổng đài Bảo hộ Công dân Bộ Ngoại giao +84 981 84 84 84 hoặc qua đường dây nóng +82 10 6315 6618 của Đại sứ quán Việt Nam tại Hàn Quốc.
Liên quan đến vụ nổ súng giết người gây rối trật tự công cộng làm hai người chết và bốn người bị thương nặng xảy ra vào ngày 27 tháng 10 trên địa bàn thành phố Phú Quốc, Công an tỉnh Kiên Giang đã khởi tố 36 bị can.
Một trong số 4 đối tượng được xác định cầm đầu và chủ mưu là Võ Văn Lương, tức Hai Lượng, chú xã Khánh Hội, huyện U Minh, tỉnh Cà Mau, đã ra đầu thú vào tối ngày hôm qua.
Trước đó, ba đối tượng được xác định cầm đầu chủ mưu vụ án bị bắt giữ gồm Nguyễn Quốc Vinh quê ở Cà Mau, Nguyễn Văn Thái trú tại thành phố Phú Quốc, Bùi Đức Ngọc quê ở Hải Phòng.
Đặc biệt, bị can Đoàn Thiên Long sinh năm 2001, trú tại phường 12, quận Tân Bình, tp.
Hồ Chí Minh, đối tượng được xác định đã trực tiếp nổ súng vào nhóm của đối thủ. Các bị can này bị khống chế và bắt giữ khi đang lẩn trốn tại Phú Quốc.
Riêng đối tượng Hai Lượng từng có hai tiền án cưỡng đoạt tài sản và cố ý gây thương tích, đã bị công an thành phố Phú Quốc bắt giữ trong một vụ ẩu đả tranh giành bảo kê xây dựng ở ấp Đường Bào, xã Dương Tơ, thành phố Phú Quốc hồi tháng 3 năm 2022 vừa qua. Như truyền hình Công an Nhân dân đã thông tin, nhóm của Võ Văn Lương tức Hai Lượng và Bùi Minh Trung quê ở Cà Mau có mâu thuẫn với nhóm.

Chín đối tượng thực hiện hành vi côn đồ và bảo kê cưỡng đoạt tài sản vừa bị công an tỉnh Tây Ninh tạm giữ.
Trong khi đó, 5 đối tượng có độ tuổi từ 15 đến 33 tuổi mang theo hung khí, chuẩn bị hỗn chiến đã bị tổ công tác 161 của Công an tỉnh Đồng Nai ngăn chặn kịp thời.
Thông tin trong cụm tin vắn.
tại công an tỉnh tây ninh các đối tượng thực hiện hành vi côn đồ và bảo kê cưỡng đoạt tài sản khai nhận